Những năm qua, ở vùng có đông đồng bào dân tộc Khmer, tỉnh Trà Vinh đã được tập trung các nguồn vốn.
Từ các chương trình mục tiêu bộ ngành, tỉnh và các tổ chức lên đến hàng ngàn tỷ đồng.
Để xây dựng đầu tư kết cấu hạ tầng.
Từ đó đã tạo thêm điều kiện cho đồng bào phát triển sản xuất, giải quyết việc làm, nâng cao thu nhập.
Đời sống vật chất tinh thần của đồng bào từng bước được nâng lên.
Đồng bào ngày càng được vui và hưởng mùa Chô Cham Chơ Mây vui tươi đầm ấm.
Dù thời tiết không thuận lợi, nhưng việc chuyển dịch cơ cấu cây trồng trong vùng đồng bào dân tộc Khmer.
Đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Thu nhập bình quân đầu người tăng hơn năm trước hơn 3,4 triệu đồng.
Tỷ lệ hộ nghèo là người Khmer giảm gần 3% một năm.
Những ngày cận Tết Chôl Chnam Thmây, tại xã An Quang Hữu, huyện Trà Cú.
Nơi có 62% là người dân tộc Khmer, tại cánh đồng ấp Trà Cho Dưới.
Những ruộng rau màu nối nhau xen giữa các cánh đồng lúa đông xuân.
Là ấp chúng tôi thì.
Cũng như là chuyển đổi từ lúa sang hoa màu. Mỗi năm thì làm lúa từ 2015 đến 2016 cho đến.
Năm nay thì cũng như là có nước xâm mặn ngập sâu, cho nên là mình trồng lúa không có năng suất mà trở lại.
Cũng như là chi phí rất là cao.
Cho nên năm 2016-17 này, chúng tôi đã chuyển đổi trong gia đình tôi trồng được bí gợ này.
Tổng cộng là bằng 13 con, trong đó thì có công ty bên Long An.
Đầu tư vào bao tiêu trong một con bằng 1 ký, 1 ký bí bằng 5.000.
Nhờ được sự quan tâm của cấp chính quyền thì cũng như là cái dân chúng trong địa phương tôi.
Về việc xóa nghèo thì cũng như là được 14 hộ trong năm 2017 này.
Thì cũng như là từ đó tới bây giờ thì cũng như là xóa mỗi năm là càng một tăng hơn.
5 năm trước, nước mặn xâm nhập, vụ lúa đông xuân ở cánh đồng này gần như mất trắng.
Năm nay nhiều hộ dân đã chuyển vụ lúa đông xuân sang trồng bí đỏ.
Sau khi để trái, người trồng bí nơi đây chỉ hái bông bán cũng có thêm thu nhập.
Thế mạnh của xã An Quang Hữu là cây mía, chiếm gần nửa diện tích sản xuất.
Tuy nhiên với vùng đất gò cao của ấp Trà Cho Dưới, trồng mía kém hiệu quả.
Vì vậy, người nông dân đã chủ động chuyển đổi sang trồng cây hoa màu và nuôi bò.
Góp phần xóa nghèo cho nông dân ở vùng đất này.
Chương trình 135 giai đoạn 2010-2015 nó đầu tư trên địa bàn xã.
Với 9 công trình cơ sở hạ tầng.
Tổng nguồn vốn là gần 4 tỷ đồng, trong đó nhân dân đóng góp là gần trên 1 tỷ đồng.
Ngoài ra thì cũng còn lồng ghép một số cái chính sách như là đầu tư cái dự án điện thắp sáng.
Quyết định 102 của Chính phủ, 32, quyết định 54.
Về vay vốn phát triển sản xuất đối với đồng bào dân tộc thiểu số.
Quyết định 29, quyết định 74, quyết định 755.
Rồi là chương trình miễn giảm học phí theo quyết định, theo nghị định là 74.
Rồi cấp là trên là 12.000 thẻ bảo hiểm y tế cho là xã nghèo và trong đó có đồng bào dân tộc.
Rồi chương trình trợ giúp pháp lý, rồi chính sách đào tạo theo cái đề án là 1956 của chính phủ.
Rồi là chính sách trợ giá, trợ cước của Ủy ban nhân tỉnh.
Ba cái đầu tư như vậy đó đã tác động tích cực đến cái đời sống của nhân dân xã nhà.
Đặc biệt là làm chuyển biến được cái vùng đồng bào dân tộc.
Thay đổi diện mạo đời sống nông thôn, góp phần công tác giảm nghèo chung của xã.
Hàng năm đạt từ là 4,5 đến 5%, trong đó đồng bào dân tộc Khmer là đạt từ 5 đến 5, từ 5.
Chôl Chnam Thmey là Tết vào năm mới của đồng bào Khmer Nam Bộ.
Được diễn ra trong các ngày 14, 15, 16 tháng 4 dương lịch hàng năm.
Trước kia sau mùa lúa, dù thất hay trúng mùa, người Khmer cũng rôm rả đón Tết.
Nhưng hiện nay sau vụ lúa, bà con Khmer còn tranh thủ làm thêm hoa màu.
để có thêm thu nhập giúp bà con ăn tết vui hơn
Còn ăn Tết vui hơn.